5 người bị chết và mất tích, 15 người bị thương.
Gần 600 hecta cây cối và hoa màu bị tàn phá.
Ước tính tổng thiệt hại lên đến hơn 700 tỷ đồng.
Hoang tàn và đổ nát.
Đó là những gì còn sót lại sau trận lũ quét.
Người dân bàng hoàng vẫn không thể tin được những gì đã xảy ra là sự thật.
Chỉ trong một đêm, nhà cửa, ruộng vườn, trâu bò, tất cả tài sản bị cuốn trôi hết.
Còn lại chỉ là mấy gốc cây, mấy thanh gỗ, đá lở và mênh mông nước.
Sống gần hết cả đời người.
Vợ chồng nhà ông Hoàng Văn Bưng ở bản Hốc, xã Nậm Păm, huyện Mường La.
Chưa bao giờ chứng kiến một trận lũ quét khủng khiếp đến vậy.
Mọi thứ đến quá nhanh và bất ngờ.
Ai cũng ước đó chỉ là một cơn ác mộng.
Tỉnh dậy rồi sẽ hết.
Nhưng gần một tháng sau đêm định mệnh đó.
Tất cả đều phải chấp nhận sự thật.
Mọi thứ đã ra đi cùng cơn lũ.
Từ trước đến giờ thì bản thân tôi cũng chưa tới.
Bây giờ là tôi cũng đến 63 tuổi rồi.
Nhưng mà vừa mới gặp bây giờ thì bản thân tôi cũng áy náy lắm.
Lũ dữ đã qua, thế nhưng những gì để lại thì thật nặng nề.
Chị Cà Thị Hoa ở bản Huổi Liếng, xã Nậm Păm.
Không thể giấu nổi sự đau đớn, xót xa.
Khi ngồi trước đống đổ nát tại chính mảnh đất nhà mình.
Lũ kéo tới quá nhanh.
Khiến người con trai của chị không chạy kịp.
Đã bị cuốn trôi theo dòng nước lũ.
Tôi sống ở đây từ nhỏ.
Nhưng chưa bao giờ chứng kiến một trận lũ nào lớn như vậy cả.
Tôi buồn lắm.
Nhìn nhà cửa bị cuốn trôi sạch.
Tôi không sao cầm được nước mắt.
Giờ con thì mất tích.
Cơm không có ăn, nước không có uống.
Chả biết sống sao nữa.
Tài sản mất hết rồi, chẳng còn gì cả.
Có cái máy xúc với cái máy cày.
Làm bao lâu mới có.
Bây giờ thì biết sống sao đây?
Lũ về cuốn trôi hai mố cầu.
Và đường hai bên cầu cứng Nậm Păm.
Gây ngập cục bộ.
Và sạt lở nhiều vị trí khác.
Làm quốc lộ 279D.
Đi tỉnh Lai Châu tắc đường hoàn toàn.
Thiệt hại về đường là 82 km.
7 xã của huyện Mường La bị cô lập.
Ô tô không thể đi lại giữa các xã.
Đặc biệt tại xã Nậm Păm.
Rốn lũ, xe máy cũng không thể vào sâu được bên trong.
Hàng trăm hộ dân.
Chỉ còn biết thẫn thờ nhìn dòng nước xiết.
Chờ đợi mưa ngớt, nước rút.
Trước tình hình đó.
Tỉnh Sơn La đã huy động gần 4.000 người.
Với trên 30.000 ngày công lao động.
Bao gồm các lực lượng.
Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh.

Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, huyện, công an tỉnh, huyện.
Và các tổ chức đoàn thể.
Như thanh niên, phụ nữ, cựu chiến binh.
Đồng thời huy động nhiều máy móc thiết bị.
Của các doanh nghiệp trên địa bàn của huyện.
Tham gia khắc phục hậu quả thiên tai.
Nhất là lực lượng công an và quân đội.
Đã đi bộ hàng chục km đường đất đá.
Vượt qua các đoạn đường hiểm trở.
Tới giúp đỡ và hỗ trợ lương thực.
Thuốc men cho người dân tại các điểm bản.
Do cái địa hình chia cắt bởi cái cầu.
Nối thông từ huyện.
Với 6 xã.
Khu vực Nậm Păm là bị.
Do vậy là chúng tôi đã khắc phục.
Bằng cách là bắc hai cái thang rất là lớn.
Hai đầu cầu.
Để cho bộ đội vượt lên cầu.
Và vận chuyển lương thực, thực phẩm.
Và cơ động sang khu vực.
Có thể nói là nó.
Nặng nề nhất trong cái đợt lũ này.
Đó là khu vực Nậm Păm.
Để đưa lực lượng vào trong khu vực đó.
Để tổ chức giúp dân.
Cũng như là vận chuyển lương thực, thực phẩm.
Cứu trợ kịp thời.
Cho nhân dân.
Để đảm bảo cho nhân dân.
Không bị đói trong những cái thời điểm mà.
Xảy ra lũ lụt.
Xác định tình hình mưa lũ còn diễn biến phức tạp.
Bên cạnh việc khắc phục giao thông.
Lãnh đạo tỉnh Sơn La đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Tìm kiếm người mất tích.
Đồng thời tìm hiểu tình hình.
Nắm bắt các địa bàn trọng yếu.
Từ đó lên phương án di chuyển người dân.
Tới các nơi ở tạm an toàn.
Huy động các lực lượng.
Trong đó đặc biệt lực lượng quân khu 2.
Thế rồi là lực lượng các cái lực lượng xung.
Kích của bộ chỉ huy địa phương.
Cùng với xã xuống vào.
Để khắc phục những khó khăn tạm thời.
Của những cái khu vực nhà cửa.
Mà bị ảnh hưởng nhưng không đến mức độ nguy hiểm.
Thì tập trung vào cái sưởi ấm.
Đối với việc khắc phục này.
Thì huyện rất quan tâm, tỉnh cũng rất quan tâm.
Đó là gì? Là phải tạo chỗ ở.
Cho nhân dân trước mắt.
Trong đó chúng tôi đang sử dụng.
Đã làm như sau.
Một là trung tâm thị trấn Đi Đông 75.
Thì chúng tôi đã di chuyển.
45 hộ.
Hộ là lên trung tâm bồi dưỡng chính trị.
Vào trong nhà dân.
Số còn lại là chúng tôi di chuyển hai.
Hộ ra khu tái định cư Nà Lo.
Dựng lều bạt ở tạm.
Sau đó là quy hoạch đất, giao đất.
Để các hộ gia đình làm nhà ở.
Thứ hai là ở Nậm Păm.
Bản Nậm Păm có số lượng nhà.
hai trăm mười hai nhà thì chúng tôi hỗ trợ
Sang trắng nhà dân là một.
Cùng với các nhà dân.
Hỗ trợ giúp đỡ đồng bào.
Thứ hai là sử dụng lều bạt của quân đội.
Lều bạt của chữ thập đỏ.
Để dựng lên cho bà con ở.
Sau khi ổn định được chỗ ở tạm cho người dân.
Lãnh đạo tỉnh Sơn La đã nhanh chóng họp bàn.
Các giải pháp cùng tìm kiếm.
Các điểm tái định cư bảo đảm an toàn.
Thuận lợi giao thông.
Cũng như các vấn đề về an sinh xã hội.
Theo đó, tỉnh có chủ trương.
Vận động bà con không bị ảnh hưởng bởi lũ quét.
Hiến đất, thực hiện chia lại đất sản xuất.
Để hướng dẫn các hộ chuyển đổi sang.
Trồng cây sơn tra và một số loại cây ăn quả.
Như xoài, nhãn, chanh leo.
Bảo đảm cuộc sống lâu dài.
Sau khi họp một số bản.
Là cho nhận định.
Là bà con đồng thuận rất là cao.
Vì bây giờ cũng là tinh thần tương thân tương ái.
Đất đai cũng mất nhiều rồi.
Nhà cửa mất rồi thì chúng ta giúp nhau.
Và có những bản như hôm kia chúng tôi lên họp.
Bản Hốc ấy, họp đến 2 giờ sáng.
Bà con nhất trí rất cao.
Hiến toàn bộ cái 8 ha đất đó.
Sau đó chia lại.
Để đưa 57 hộ dân sang đó.
Và bà con chỉ xin được hỗ trợ.
Cái cây cối hoa màu, ví dụ lúa trồng.
Thì cái thiệt hại ở đó.
Thì hỗ trợ cho bà con.
Sau đó là đất đã được chia ngay.
Lập được ngay cái bản đồ giải thửa.
Từng hộ một.
Và chúng tôi đã tổ chức san nền.
Lập cái nhà hai gian.
Lắp ghép cho nhân dân.
Đấy là đồng thuận của một bản là bản Hốc.
Rồi xuống các bản tiếp theo là chúng tôi đang làm nội dung này.
Và chúng tôi tin tưởng là sẽ làm được sớm nội dung này.
và để chúng tôi lập các điểm tái định cư
Theo đúng lộ trình chúng tôi đã đề ra.
Được sự giúp đỡ tích cực.
Từ phía các bộ ban ngành của Trung ương.
Như Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Xây dựng.
Nhờ đó, tất cả các hộ.
Nằm trong vùng ảnh hưởng của lũ ống, lũ quét.
Đã được sắp xếp chỗ ở an toàn.
Tỉnh Sơn La cũng đã có phương án.
Bố trí đất nông nghiệp để người dân sớm có thể sản xuất.
Các điểm trường học, trạm y tế.
Bị ảnh hưởng cũng đã được tiến hành.
Cải tạo cũng như xây dựng mới.
Tuy nhiên, theo đánh giá của các cơ quan chuyên môn.
Đây là trận lũ được ghi nhận.
Là chưa từng có trong lịch sử.
Tại tỉnh Sơn La nói chung và huyện Mường La nói riêng.
Như vậy, tần suất lũ.
Và khả năng xảy ra.
Có thể khác xa so với những dự báo trước.
Trong các quy chuẩn.
Từ đó chúng ta cần xây dựng vùng ảnh hưởng của lũ ống.
Lũ quét và ngập lụt khác trước.
Để xác định được.
Vị trí xây dựng.
Địa điểm xây dựng.
Rồi là khu vực xây dựng đô thị.
Thì chúng ta phải xác định được cụ thể.
Vùng ảnh hưởng của lũ ống và lũ quét.
Là quy hoạch đô thị, xác định vị trí.
Cho tới là xác định.
Các vị trí xây dựng.
Điểm dân cư nông thôn.
Rồi các trung tâm thôn bản.
Là chúng ta phải xây dựng các cái vị trí xây dựng.
Ngoài vùng ảnh hưởng của lũ ống và lũ quét.
Thì đấy là cái nguyên tắc cơ bản.
Mà có thể đảm bảo được an toàn.
Xây dựng công trình nhà ở.
Trong bối cảnh Mường La đang tìm kiếm.
Các khu vực tái định cư cho người dân.
Trong vùng ảnh hưởng của lũ.
Việc cần làm ngay và hết sức quan trọng.
Là chính quyền địa phương cần triển khai bản đồ chi tiết.
Cảnh báo lũ ống, lũ quét.
Từ những vùng cảnh báo trên bản đồ chung.
Cho tới cụ thể từng thôn, bản.
Tới các vị trí trung tâm đô thị.
Qua đó xác định được địa giới xây dựng sau này.
Tất cả với cái điều kiện có thể.
Những cái nhà mà đã hỏng ấy.
Thì xây dựng lại.
Thì không xây ở gần mực nước.
Mà phải cao hơn cái mực nước lũ.

Của khu vực đó.
Thậm chí là mực nước lũ cao nhất.
Trong cái khu vực đó.
Đấy là cái tránh đầu tiên.
Mà dễ tránh nhất.
Thế còn những cái nhà mà.
Trong khu vực tỉnh ta đây.
Mà chưa bị lũ quét.
Nhưng ở gần mực nước.
Thì cũng phải có kế hoạch dời lên cao.
Khi ta quy hoạch cái chỗ ở.
Thì ta cũng phải lưu ý đến tránh cái trường hợp trượt từ trên cao.
Thế thì khu vực như ở ta đây chẳng hạn.
Thì núi này là núi đá vôi.
Núi đá vôi thì không dễ phong hóa.
Và không dễ trượt.
Cho nên là khi đá vôi.
Mà đá gốc mình lộ ra rồi.
Thì yên tâm không trượt.
Bên cạnh việc xác định các vùng ảnh hưởng.
Cũng như đưa ra các ý kiến tham khảo.
Về việc quy hoạch đô thị.
Cũng như tìm kiếm các điểm an toàn.
Di chuyển người dân tới sống.
Các chuyên gia cũng đưa ra nhiều ý kiến chuyên môn.
Về công tác cảnh báo mưa lũ.
Một trong những cái biện pháp.
Nó cũng tương đối đơn giản.
Mà phù hợp với cả những cái khu vực nông thôn.
Miền núi như thế này.
Thì đấy là các cán bộ địa phương.
Cố gắng phải dựa vào những cái ngưỡng lượng mưa.
Ví dụ như chúng ta có cảm nhận lượng.
Ngưỡng mưa vượt quá cái mức độ nào đó.
Thì bắt đầu thông tin cảnh báo đến người dân.
Để cho người dân có cái phương án.
Di chuyển lên những vùng cao hơn.
Để tránh những tình trạng lũ quét.
Vì rằng là như các bạn biết rằng là.
Với cái địa chất với cả địa hình.
Và thảm phủ thì cái mức độ thay đổi nó không nhiều.
Tuy nhiên thì cái lượng mưa.
Thì nó sẽ là một cái yếu tố nó là.
Nó sẽ biến đổi và cái đấy nó sẽ ảnh hưởng.
Và đấy là một cái yếu tố ảnh hưởng quan trọng.
Rất là quan trọng đến cái tình hình lũ quét.
Kinh nghiệm cảnh báo.
Dùng những phương thức rất là đơn giản.
Ví dụ như đo lượng nước mưa.
Nước mưa mà đến.
Qua đó thì dùng.
Cái hệ thống loa để cảnh báo.
Sơ tán tập hợp.
Thông báo cho người dân di chuyển.
Những cái nơi cao hơn, an toàn hơn.
Thì cái việc đó là trước mắt là.
Cái thiệt hại về người.
Tất cả các nguồn lực vẫn đang trong quá trình khắc phục hậu quả.
Trận lũ quét xảy ra vào đầu tháng.
Thì đến đêm ngày 14 tháng 8.
Một trận mưa lớn kéo dài.
Tiếp tục gây ra lũ tại huyện Mường La.
Xã Nậm Păm một lần nữa.
Bị ngập và cô lập.
Toàn bộ tuyến đường làm tạm.
tới các điểm bản chịu ảnh hưởng do lũ trước đó đã bị mất.
Giao thông tạm thời bị đứt.
Rất may không có thiệt hại về người và tài sản.
nhà cửa cũng như cây cối hoa màu.
Chính quyền địa phương.
Cũng kịp thời huy động lực lượng.
Khắc phục sớm nhất các đoạn đường trọng yếu.
Trong khả năng có thể.
Đặc biệt, bảo đảm kịp tiến độ.
Việc di rời người dân tới các điểm tái định cư.
Ổn định đời sống sinh hoạt.
Nếu như không có cái lũ lớn nữa.
Thì chắc là sau đây chỉ 20 ngày thôi.
Thì tỉnh Sơn La.
Sẽ ổn định được bước đầu.
Cái đời sống cho đồng bào.
Và trong vòng một tháng sau lũ.
Mà tỉnh đã lo được

Cho các hộ gia đình ở mới.
Rồi là mỗi nhà có một ít nhất.
Một cái nhà tiền chế.
Và có giường.
Có chăn màn.
Có quần áo.
Và có gạo, có muối, có nước.
Rồi là bí xanh, bí đỏ.
Ăn trong vòng một năm.
Nữa chắc là bà con yên tâm.
Theo thống kê.
Huyện Mường La có một trường tiểu học bị lũ cuốn trôi hoàn toàn.
Và ảnh hưởng nghiêm trọng.
Một trường mầm non, hai điểm trường tiểu học.
Trước những thiệt hại này.
Huyện Mường La đã lên phương án học ghép, chia ca.
Trường tiểu học sẽ học chung với trường cấp 2.
Cử giáo viên đến các điểm bản.
Đang được dựng tạm lán.
Để các em nhà xa đi lại khó khăn.
Vẫn được đi học.
Phấn đấu đến ngày 25 tháng 8.
Tất cả các em học sinh đều được tựu trường.
Các thiết bị dạy học như sách vở, bàn ghế.
Đồ dùng học tập.
Huy động tối đa sự hỗ trợ, ủng hộ.
Của các tổ chức cá nhân.
Về cơ bản đến nay.
Tất cả các em học sinh.
Đều có thể bước vào năm học mới.
Theo đúng kế hoạch.
Chúng tôi triển khai ngay.
Và đồng loạt là xây dựng nhà lắp ghép. Và trong ngày hôm nay.
Chúng tôi đã chuyển sắt thép thiết bị lên.
Để tiến hành xây dựng 9 phòng học.
Ở tại sân trường trung học cơ sở này.
9 phòng học này sẽ là để cho.
Các em học sinh tiểu học.
Trường trung tâm tiểu học trên bản Piệng đã bị mất xuống đây.
Và chúng tôi triển khai đồng loạt.
Một là đối với.
Bốn phòng học của bản Hua Nậm.
Hai là bốn phòng học của bản Piệng.
Cùng với trung tâm này.
Là 17 phòng học.
Cộng với hai cái.
Phòng cho các học sinh bán trú.
Chúng tôi xây dựng ngay.
Và hoàn thiện để kịp.
Cho ngày 3 tháng 9 chúng tôi sẽ khai giảng.
Để khắc phục những hậu quả.
Của hai trận lũ vừa qua.
Ở huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Sẽ cần nhiều thời gian, nhân lực, tiền của.
Và sự vào cuộc mạnh mẽ.
Từ trung ương đến địa phương.
Cùng sự hỗ trợ nhiều hơn nữa từ cộng đồng.